Tiếp tục đồng hành tiếp sức cho người dân khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã cấp hơn 1.000 mét khối nước sinh hoạt.
Cho bà con nhân dân 15 xã và thị trấn của huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Đầu năm nay, huyện Mỏ Cày chịu ảnh hưởng nạn xâm nhập mặn, thiếu nước ngọt sinh hoạt nghiêm trọng.
Đặc biệt, tại thời điểm dịch bệnh Covid-19, người dân càng gặp khó khăn hơn.
Các tàu xà lan chở nước sinh hoạt của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã tiến hành bơm cấp nước cho các ghe và các xe chở nước đến cung cấp cho các hộ gia đình.
Tạm thời khắc phục tình trạng thiếu nước ngọt sinh hoạt.
Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn, trực thuộc Quân chủng Hải quân.
Cũng đã tặng 200 bồn nước loại 500 lít cho 200 hộ dân khó khăn huyện Mỏ Cày Nam.
Tổng giá trị gần 200 triệu đồng.